Nhà nghèo, mồ côi cha từ nhỏ, lại sinh sống ở đảo xa, nhưng Nguyễn Duy Tuấn vẫn cố gắng học lấy cái chữ từ lớp học tình thương trên đảo Hòn Chuối.
Với ước mơ sẽ quay về xây dựng hòn đảo quê hương, vượt qua bao xa cách trở, em đã vào đất liền để tiếp tục chắp cánh cho ước mơ của mình.
Bước vào trường Đại học Bình Dương phân hiệu Cà Mau chuyên ngành xây dựng, Nguyễn Duy Tuấn không ngừng phấn đấu học tập và được thầy cô bạn bè tín nhiệm bầu làm lớp trưởng.
Tuấn luôn hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ của mình, là một thành viên tích cực của đội công tác xã hội, một đoàn viên xông xáo đầy nhiệt huyết.
Bằng ý chí và nghị lực của bản thân, Duy Tuấn đã vượt qua mọi khó khăn để học tập và thực hiện ước mơ của mình sẽ trở thành một kỹ sư ngành xây dựng.
Tìm công việc ổn định để người mẹ nơi đảo xa không còn phải vất vả một nắng hai sương làm bạn với biển khơi.
Từ nhỏ đã ý thức được cái hoàn cảnh khó khăn của mình nên đã cố gắng học tập. Với.
Hy vọng là trong tương lai sẽ tốt hơn.
Do cái điều kiện học tập trên đảo, kiến thức còn nhiều bất cập nên em cố gắng học tập thêm nhiều kiến thức để theo kịp các bạn cùng trang lứa.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn, bố mất sớm để lại ba người con.
Hai người con lớn phải nghỉ học để phụ mẹ tìm kế sinh nhai nơi đảo xa.
Nhưng vì thấy Tuấn quá ham học, mẹ Tuấn đã quyết định dù khó khăn.
Cũng sẽ cố gắng cho con được tiếp tục đi học.
Hiểu được hoàn cảnh vượt khó học tập của Duy Tuấn, trường Đại học Bình Dương phân hiệu Cà Mau.
Đã đưa em vào danh sách sinh viên nghèo vượt khó trong học tập để tạo điều kiện cho em học tập tốt hơn.
Đó anh Duy Tuấn nó cũng ở ngoài này nó học.
Học rồi thấy con nó ham học rồi mới đưa nó vô bờ gửi cho cô nó chổng.
Thì ngoài này thì cũng ráng mần.
Điều kiện cũng ráng mà cực khổ cũng gửi cho chồng cho con nó học hành.
Giờ nó học được lên.
Đại học rồi thì cũng mừng. Thì trong năm học qua thì em Tuấn đạt kết quả học tập thì cũng khá tốt.
Mặc dù hoàn cảnh gia đình của em là rất là khó khăn, nhưng em có ý thức tốt được việc học của mình.
Ngoài hàng việc học chính trên lớp thì em còn là một lớp trưởng, là một thành viên của đội công tác xã hội của nhà trường.
Thì em luôn hăng hái, tiên phong trong các phong trào do đoàn trường phát động.
Suốt 12 năm liền là học sinh khá giỏi, Duy Tuấn là sinh viên của lớp đạt danh hiệu.
Sinh viên năm tốt của nhà trường.
Với những thành tích đã đạt được, Duy Tuấn đang được nhà trường xem xét để kết nạp Đảng.
Hiện nay Duy Tuấn là sinh viên năm cuối của đại học chuyên ngành xây dựng.
Em tâm niệm sẽ đóng góp phần xây dựng hòn đảo quê hương mình vì nơi đó dù cách trở với đất liền.
Nhưng xóm đảo nghèo đã chấp cho em đôi cánh bay xa, tìm cuộc sống tốt đẹp trong tương lai.